Theo báo cáo của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tình hình nắng nóng những ngày qua ở khu vực Trung Bộ đã khiến cho gần 20.000 ha đất nông nghiệp bị hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Khu vực Bắc Trung Bộ, nắng nóng đã khiến 5.242 ha đang bị hạn hán, thiếu nước. Cụ thể, Quảng Bình 1.583 ha, Quảng Trị 2.800 ha, Thừa Thiên Huế 859 ha.
Ở khu vực Nam Trung Bộ, hiện đang có 14.532 ha bị ảnh hưởng của hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, gồm Bình Định 4.064 ha, Quảng Ngãi 3.008 ha, Phú Yên 4.371 ha, Quảng Nam 3.089 ha bị ảnh hưởng của xâm nhập mặn.
Ngoài ra, có khoảng 7.894 hectare diện tích phải điều chỉnh giảm diện tích sản xuất vụ hè thu so với kế hoạch do không đủ nước.
Theo dự báo, nắng nóng vẫn tiếp tục đến hết tháng 7 năm 2019.
Do đó, tổng diện tích cây trồng có khả năng bị hạn hán, thiếu nước tưới trong vụ hè thu 2019, toàn khu vực Trung Bộ là khoảng 67.700 ha.